Công an phường 5 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang vào cuộc điều tra vụ trộm xe máy hiệu SH xảy ra tại tiệm thuốc trên địa bàn.
Vào lúc 19 h 40 phút ngày 21 tháng 1, nhiều người đến tiệm thuốc Long Châu số 566 đường Nguyễn Thái Sơn.
phường 5 quận Gò Vấp, tp hcm để mua thuốc.
Trong lúc người dân nói chuyện với nhân viên cửa hàng thì nam thanh niên mặc áo đen đội nón bảo hiểm.
Đeo khẩu trang kính mít đã tiếp cận dùng đoạn bẻ khóa chiếc xe máy hiệu SH màu trắng, sau đó bỏ trốn.
Sự việc diễn ra trong khoảng 30 giây, trong khi đó có rất đông người qua lại trên đường.
Được biết thời điểm xảy ra vụ trộm có nhân viên bảo vệ của nhà thuốc.
Nhưng do lớn tuổi nên nam bảo vệ mất cảnh giác.
Qua trích xuất camera, lực lượng chức năng cũng phát hiện ba đối tượng tình nghi có mặt.
Tại khu vực vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Hiện công an phường 5 quận Gò Vấp đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang vào cuộc điều tra truy xét.